Sáng nay mùng 8 tháng 3, thăm và làm việc với báo Nhân dân vào dịp kỷ niệm 67 năm ngày báo ra số đầu tiên.
Ngày 11 tháng 3 năm 1951, ngày 11 tháng 3 năm 2000.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đề nghị báo Nhân dân trong năm 2018 cần tiếp tục phát huy truyền thống của tờ báo chính trị hàng đầu.
Đẩy mạnh tuyên truyền các nhiệm vụ quan trọng của đất nước, nhất là công tác chuẩn bị cho Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Thay mặt Đảng ủy, cán bộ, nhân viên báo Nhân dân, đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng.
Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đã gửi lời cảm ơn đến đoàn công tác Ban Tuyên giáo Trung ương đến thăm và chúc mừng báo Nhân dân.
Nhân kỷ niệm 67 năm ngày ra số báo đầu tiên.
Trong 67 năm qua, với sự ủng hộ của các cấp, các ngành, báo Nhân dân ngày càng đổi mới cách thức thông tin tuyên truyền.
Đem đến cho người dân các thông tin cập nhật.
Chính xác. Đội ngũ những người làm báo nhân dân luôn nỗ lực phấn đấu không ngừng.
Để trau dồi kiến thức, đạo đức người làm báo Đảng.
Cùng với các ấn phẩm truyền thống của báo, Truyền hình Nhân dân tuy mới ra đời.
Song cũng đang dần khẳng định vị thế của mình với nhiều giải thưởng báo chí quan trọng.
Như giải A, giải Búa Liềm Vàng năm hai nghìn mười chín.
Bên cạnh những kết quả công tác đáng phấn khởi trong năm qua.
Ban biên tập Đảng ủy Báo Nhân dân nhận thấy vẫn còn nhiều khó khăn thách thức.
Nhiều yếu kém hạn chế cần phải phấn đấu vượt qua.
Đó là việc phải tiếp tục nâng cao chất lượng các ấn phẩm theo hướng bám sát đời sống hơn.
Nâng cao tính chiến đấu và hấp dẫn hơn cả về nội dung và hình thức.
Tiếp tục phát triển kinh tế báo, bảo đảm đời sống người lao động.
Tại buổi làm việc, các thành viên đoàn công tác đều khẳng định.
Báo Nhân dân là cơ quan báo chí chính trị hàng đầu của Đảng.
Và luôn thực hiện nghiêm túc các quy định về báo chí.
Luôn thông tin, tuyên truyền toàn diện, kịp thời các chủ trương, chính sách của Đảng.
Tuy nhiên, trong tình hình mới, báo Nhân dân cần có nhiều thay đổi hơn nữa.
Thêm sức sống thứ hai cho các bài báo đã mang dấu ấn đậm nét như chia sẻ trên mạng xã hội.
Tạo sự định hướng dư luận vào các trang mạng.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Võ Văn Thưởng bày tỏ niềm vui đến thăm báo Nhân dân.
Đúng vào dịp kỷ niệm 67 năm ngày ra số báo đầu tiên.
Đồng thời nhấn mạnh, trong cuộc chiến tranh bảo vệ Tổ quốc.
Nhiều phóng viên của báo vừa chiến đấu bằng ngòi bút, vừa chiến đấu bằng cây súng.
Trong 30 năm đổi mới, dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Báo Nhân dân vẫn giữ vị thế tờ báo chính trị hàng đầu của đất nước.
Báo Nhân dân có dấu ấn quan trọng, đóng góp vào sự phát triển của đất nước.
Phải khẳng định rằng đó là từ ngày thành lập đến nay.
Với sự quan tâm của Đảng, của các đồng chí lãnh đạo Đảng, nhà nước.
Nỗ lực, cố gắng, phấn đấu, vượt qua rất nhiều khó khăn.
Thì các thế hệ cán bộ, phóng viên, biên tập viên, công nhân viên của báo Nhân dân.
Đã góp phần rất là to lớn để đưa tờ báo của chúng ta ngày càng đó là phát triển một cách mạnh mẽ.
Đồng chí Thuận Hữu trong báo cáo của mình có nói rằng báo Nhân Dân là một biên niên sử.
Và tôi cũng xin nói thêm một biên niên sử rất là hùng tráng của cái quá trình phát triển của cách mạng Việt Nam.
Năm 2018 là năm đấu tranh chống diễn biến tự chuyển hóa đi vào chiều sâu.
Đặt ra nhiều vấn đề nghiên cứu, chuẩn bị cho đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Lấy phiếu tín nhiệm các chức danh quan trọng.
Vì thế, báo Nhân dân cần tiếp tục phát huy vị thế của mình trên các ấn phẩm.
Để cung cấp những thông tin định hướng, phản biện quan trọng cho người dân.